Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Cộng hòa Italia Giuseppe Conte thăm chính thức Việt Nam từ ngày 5 đến ngày 6 tháng 6.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón Thủ tướng Giuseppe Conte. Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng đã tiến hành hội đàm.
Lễ đón Thủ tướng Giuseppe Conte được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch. Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Italia Giuseppe Conte đã nhất trí sẽ cùng tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực Italia có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu.
Trao đổi về quan hệ song phương, hai thủ tướng đánh giá quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Italia phát triển hiệu quả và năng động trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược tháng 1 năm 2013.
Hai thủ tướng đánh giá quan hệ hai nước còn rất nhiều tiềm năng để phát triển sâu rộng hơn nữa và nhất trí hai bên cần tiếp tục tăng cường trao đổi và tiếp xúc ở các cấp, đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực.
Về kinh tế, hai thủ tướng đánh giá cao việc quan hệ thương mại đầu tư Việt Nam Italia phát triển tích cực trong thời gian gần đây. Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Italia trong ASEAN.
Hai bên nhất trí tạo điều kiện thuận lợi để hàng hóa hai nước vào thị trường của nhau và sẽ phấn đấu tăng kim ngạch song phương từ gần 5 tỷ usd lên 6 tỷ usd vào năm 2020.
Và 10 tỷ đô la Mỹ vào các năm sau đó.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh sáng kiến tổ chức đối thoại cấp cao về quan hệ kinh tế Italia ASEAN lần thứ ba tại Hà Nội.
Coi đây là một cơ hội quan trọng để Italia thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư với Việt Nam và các nước ASEAN.
Ủng hộ việc Italia tăng cường quan hệ với các nước ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam với vị trí trung tâm trong mạng lưới FTA rộng lớn của khu vực châu Á Thái Bình Dương sẽ là cửa ngõ cho các doanh nghiệp Italia vươn ra thị trường Đông Nam Á và châu Á Thái Bình Dương. Thủ tướng Giuseppe Conte chân thành cảm